Kính chào quý vị khán giả của kênh ANTV. Trong tuần 2 tháng 3 vừa qua có rất nhiều tin tức đáng chú ý về chính trị, xã hội, an ninh trật tự nổi bật, gây xôn xao dư luận. Chúng tôi xin điểm lại những tin tức nổi bật đáng chú ý. Tổ chức Y tế Thế giới.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong tối ngày hôm qua theo giờ Việt Nam thì Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã quyết định công bố dịch COVID-19 lên đại dịch toàn cầu. Động thái được đưa ra sau khi đã có tới 4.200 người trên toàn cầu thiệt mạng vì căn bệnh này. Tổng Giám đốc WHO cho biết đây là đại dịch đầu tiên do virus corona chủng mới gây ra. Trong 2 tuần vừa qua, số ca nhiễm bên ngoài Trung Quốc đã tăng 13 lần và số quốc gia bị ảnh hưởng đã tăng lên tới gấp 3 lần.
Trong những ngày tới và trong tuần tới thì có thể số ca, số người chết và số quốc gia bị ảnh hưởng sẽ tăng cao hơn nữa.
Quốc gia hiện đang có hơn 1.000 ca COVID-19, trên toàn cầu đã có hơn 120.000 người nhiễm bệnh.
Italia hiện đang là tâm dịch ở châu Âu với 10.000 ca nhiễm bệnh và hơn 630 người thiệt mạng.
Điều đáng lo ngại là số ca nhiễm COVID-19 ở Italia đã tiếp tục tăng mạnh.
Xếp sau Italia là Iran với 9.000 ca và Hàn Quốc với 7.700 ca.
Ba quốc gia này đều đang triển khai nhiều biện pháp khẩn cấp để ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Trong những ngày này thì khi dịch bệnh Covid-19 có những diễn biến mới đáng lo ngại hơn.
Điều cần thiết là chúng ta nên hạn chế di chuyển, tụ tập tại những nơi đông người và bảo vệ cơ thể theo đúng như khuyến cáo của Bộ Y tế.
Đây là cách phòng tránh dịch bệnh hiệu quả cũng như là thể hiện sự đồng lòng, ủng hộ.
Chung tay cùng với chính phủ và các ban ngành trong hành trình đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
102 ca nghi nhiễm COVID-19, gần 30.000 người phải theo dõi y tế tại Việt Nam.
Theo đó, báo cáo y tế cho biết cập nhật vào lúc 23 h ngày 15 tháng 3 cho biết.
Việt Nam hiện có 102 ca mắc COVID-19 có dấu hiệu ho, sốt, tiếp xúc gần hoặc trở về từ vùng dịch đang được cách ly.
Giám sát y tế chặt chẽ để tránh lây lan ra cộng đồng.
Ngoài ra còn có 29.929 trường hợp có tiếp xúc gần hoặc trở về từ vùng dịch đang được theo.

Tính đến thời điểm hiện tại, tổng số mẫu xét nghiệm âm tính là 7.642 trường hợp.
Tổng số trường hợp nghi ngờ đã loại trừ 3.803 trường hợp.
Số mẫu dương tính là 57 trường hợp và không có trường hợp nào tử vong.
Các tỉnh có người mắc COVID-19 bao gồm Vĩnh Phúc 11, Thành phố Hồ Chí Minh 8, Khánh Hòa 1, Thanh Hóa 1, Hà Nội 12, Ninh Bình 1, Quảng Ninh 5, Lào Cai 2.
Đà Nẵng 3, Thành phố Huế 2, Quảng Nam 2 và Bình Thuận 9.
Bộ trưởng Tô Lâm gửi thư khen công an viên bị thương khi truy bắt tội phạm.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Đại tá Vũ Hồng Văn, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã đến Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh thăm hỏi và trao thư khen kèm theo số tiền 5 triệu đồng của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho đồng chí Hoàng Quốc Sự đang điều trị tại đây.
Trong thư khen, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nêu rõ.
Đây là hành động dũng cảm, nghĩa hiệp, sẵn sàng xả thân trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của nhân dân, là nhân tố tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Góp phần cùng với lực lượng công an nhân dân bảo đảm an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Ghi nhận hành động dũng cảm, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã thưởng nóng số tiền 20 triệu đồng cho đồng chí Hoàng Quốc Sự.
Còn Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh tài trợ toàn bộ chi phí điều trị cho anh Sự.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, sáng ngày 12 tháng 3, trong lúc trên đường đến cơ quan làm việc.
Anh Sự nghe tiếng chi hô của người dân truy bắt cướp nên quay xe đuổi theo.
Khi đến địa bàn ấp Thọ An, xã Bảo Quang, thành phố Long Khánh.
Thì anh Sự đã bắt kịp và dũng cảm lao xe vào đối tượng để ngăn chặn, khống chế.
Mặc dù đã bị một đối tượng dùng dao đâm trọng thương, nhưng anh Sự vẫn quyết tâm khống chế và bắt giữ được đối tượng Dương Ngọc Nhật.
Trú tại huyện Xuân Lộc, riêng đối tượng còn lại là Lê Thoại Tâm đã chạy thoát.
Tại cơ quan công an, Trương Thanh Tấn tường trình lợi dụng tình hình dịch COVID-19 đã sử dụng điện thoại di động.
Truy cập mạng xã hội, sao chép những hình ảnh và thông tin sai sự thật rồi lưu trữ vào điện thoại di động của mình.
Sau đó xử lý hình ảnh, chỉnh sửa nội dung rồi đăng lên trang Facebook cá nhân nhằm bôi nhọ, xuyên tạc, nói xấu lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Hiện công an thành phố Phan Thiết đang tiếp tục điều tra làm rõ động cơ và mục đích của Trương Thanh Tấn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Việt Nam yêu cầu người nước ngoài thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang.
Từ ngày 16 tháng 3 năm 2020, phía Việt Nam yêu cầu công dân nước ngoài tại Việt Nam cũng như công dân Việt Nam.
Thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang tại các nơi công cộng có tập trung đông người như tại siêu thị, sân bay, nhà ga, bến xe, trên các phương tiện giao thông công cộng.
Tất cả hành khách trên các chuyến bay trong nước, quốc tế đến và đi từ Việt Nam phải đeo khẩu trang trong suốt chuyến bay và khi vào nhà ga.
Việt Nam đã thông báo nội dung này tới các cơ quan đại diện ngoại giao, cơ quan lãnh sự và cơ quan đại diện các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Đắk Lắk, đối tượng nghiện dùng kim tiêm đâm công an xã.
Đối tượng bị người dân phát hiện bắt giữ khi trộm cắp một chiếc điện thoại.
Sau khi nhận thông tin, công an xã Chư Capo đã cử hai đồng chí công an xuống hiện trường xử lý, bước đầu làm rõ đối tượng là Nguyễn Hoàng Anh.
Trong khi bị áp giải về trụ sở, đối tượng bất ngờ rút từ trong người ra một bơm kim tiêm rồi đâm vào hai đồng chí công an.
Quá trình giằng co, đối tượng còn cắn vào cổ một đồng chí rồi bỏ chạy.
Sau khi biết Nguyễn Hoàng Anh là đối tượng nghiện ma túy và nhiễm HIV giai đoạn cuối.
Công an huyện Crongbuk đã đưa hai đồng chí công an đi điều trị phơi nhiễm tại trung tâm phơi nhiễm HIV/AIDS của tỉnh Đắk Lắk.
Bình Phước bắt thêm 3 đối tượng liên quan đến vụ án đánh bạc tiền tỷ.
Các đối tượng gồm Đặng Thị Liễu, Phan Kim Tuyền và Đỗ Duy Lăng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin trước đó vào ngày 13 tháng 1 năm 2020.
Công an thành phố Đồng Xoài đã đấu tranh triệt phá đường dây số đề do Vũ Thị Hương tổ chức điều hành.
công an cảnh sát điều tra đã chứng minh
Chứng minh được số tiền Hương nhận thầu đề chỉ trong 5 ngày.
Từ ngày 8 tháng 1 năm 2020 đến ngày 12 tháng 1 năm 2020 lên tới hàng chục tỷ đồng.
Mở rộng vụ án đến nay, công an thành phố Đồng Xoài đã có đầy đủ tài liệu.
Và căn cứ xác định Vũ Thị Hương đã giao dịch phơi số đề qua mạng xã hội.
Bằng hình thức tin nhắn Zalo, Facebook trên điện thoại di động.
Và chuyển tiền thông qua các tài khoản ngân hàng với các đối tượng Đặng Thị Liễu, Phan Kim Tuyền và Đỗ Duy Lăng.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đã ra lệnh giữ người khẩn cấp.
Và lệnh khám xét khẩn cấp đối với ba đối tượng trên.
Bắc Kạn, cháy nhà dân khiến 3 người tử vong.
Theo thông tin từ Công an huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn, vào khoảng 8 giờ tối qua đã xảy ra vụ cháy.
Tại ngôi nhà của anh Vũ Đình Đệ và chị Lương Thị Hiền ở thôn Nà Mẩy, xã Nông Hạ.
làm ba mẹ con chị Hiền tử vong.
Tại thời điểm cháy, trong nhà còn có hai con của anh Đệ và chị Hiền.
Là một bé 7 tuổi và một bé 2 tuổi.
Do ngọn lửa bùng phát nhanh, bất ngờ bao trùm cả tầng 1.
Nên ba mẹ con chị Hiền không thể thoát kịp ra ngoài.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt cùng với người dân dập tắt đám cháy.
Hậu quả, ba mẹ con chị Hiền tử vong.
Theo thông tin ban đầu, trước thời điểm xảy ra cháy, giữa anh Đệ và chị Hiền có xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó anh Đệ đã đi mua xăng về tưới trước cửa nhà, phòng khách và khu vực bếp ăn của gia đình.
Đồng Nai truy bắt đối tượng đâm thanh niên tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua, Bạch Thế Hiển, chú tỉnh Đồng Nai.
Đến phòng trọ của Huỳnh Duy Hiệp để hỏi chuyện.
Tại đây, giữa Hiệp và Hiển xảy ra cãi vã và xô xát.
Sau đó Hiệp lấy một con dao bầu trong phòng ra đâm liên tiếp vào người Hiển, khiến Hiển gục tại chỗ.
Sau khi gây án, Hiệp đã bỏ trốn.
Riêng nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Ngay sau đó, qua điều tra ban đầu, cơ quan chức năng nhận định vụ án mạng nói trên xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm. Đáp ứng đầy đủ nhu yếu phẩm cho người dân phố Trúc Bạch bị cách ly.
Cứ 11 giờ hàng ngày thì các cán bộ của phường Trúc Bạch, quận Ba Đình tiến hành phát thực phẩm miễn phí.
Cho từng hộ gia đình trong khu vực cách ly, bao gồm rau, thịt, cá, trứng và nước uống đóng chai.
Đồ gửi tặng của người thân cũng được phường tiếp nhận tại cổng riêng và khử khuẩn toàn bộ.
Trước khi được bàn giao đến người nhận.
Cùng với sự hỗ trợ của thành phố, rất nhiều đơn vị và cá nhân trên cả nước cũng đã đồng hành.
Tổ chức quyên góp và gửi tặng người dân những vật dụng, nhu yếu phẩm hàng ngày.
Đến nay, các lực lượng chức năng chưa phát hiện thêm trường hợp nào dương tính tại đây.
Một số điểm di tích ở Hà Nội tạm dừng hoạt động để phun thuốc khử trùng.
Liên quan đến việc hai du khách người Anh dương tính với COVID-19 từng đến thăm nhà tù Hỏa Lò.
Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội chỉ đạo các di tích trên địa bàn tạm dừng đón khách để phun thuốc khử trùng.
Những điểm di tích như nhà tù Hỏa Lò, đền Ngọc Sơn, Văn Miếu Quốc Tử Giám tạm dừng hoạt động.
Và tiến hành khử trùng từ ngày hôm nay theo hướng dẫn của ngành y tế về phòng dịch COVID-19.
Di tích nhà tù Hỏa Lò cũng đã tạm thời dừng đón khách từ 13 giờ hôm qua, mùng 9.
Do có hai du khách người Anh đi cùng chuyến bay VN 0054 dương tính với SARS-CoV-2 đã tới tham quan.
Theo ban quản lý di tích, có 3 cán bộ nhân viên tiếp xúc với hai vị khách này.
Tất cả đều đã được cách ly tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cao Bằng, 6 án tử hình cho các bị cáo mua bán, vận chuyển ma túy.
Theo cáo trạng, Trần Văn Bằng là lao động tự do, bị bắt vào ngày 23 tháng 2 năm 2018.
Khi đang điều khiển xe ô tô, trên xe có hơn 130 viên ma túy tổng hợp.
Bằng khai cùng vận chuyển còn có người em họ là Trần Văn Thành.
Thành nhanh chóng bị vây bắt cùng với 288 bánh heroin.
Hai đối tượng khai nhận nhiều lần mua ma túy của Sồng A Pủa ở tỉnh Sơn La.
Để bán cho Nông Tài Kinh và Nông Văn Khởi ở tỉnh Cao Bằng.
Tiếp đó, cơ quan công an đã bắt khẩn cấp Nông Tài Kinh, Phan Văn Hiển, Nguyễn Văn Quyến.
Thu nhiều tăng vật gồm tiền, súng quân dụng, ma túy tổng hợp.
Nhóm đối tượng khai đã buôn bán vận chuyển thành công 492 bánh heroin.
Và nhiều ma túy tổng hợp dạng viên nén.
Tòa nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tuyên tử hình đối với Trần Văn Thành, Trần Văn Bằng.
Nông Tài Kinh, Nông Văn Khởi, Trần Văn Thu và Nông Tài Tường.
Tuyên án tù trung thân đối với 5 bị cáo, tuyên phạt tù 27 năm đối với một bị cáo.